Trước thềm Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-2025 đã có hai đồng chí thường vụ, một đảng ủy viên phải chịu hình thức kỷ luật cảnh cáo và khiển trách do buông lỏng quản lý đất đai, quản lý tài chính.
Đây đều là cán bộ chủ chốt từ Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, làm suy yếu nghiêm trọng bộ máy lãnh đạo của địa phương.
Và các đoàn thể chính trị xã hội, rồi hoạt động của Ban Thanh tra Nhân dân, Ban Giám sát đầu tư cộng đồng, chỉ đạo tổ chức Đảng.
Ở đây cụ thể là các chi bộ trực thuộc Đảng ủy trong thực hiện cái nhiệm vụ kiểm tra giám sát.
Từ thông tin phản ánh của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội, huyện Phù Cừ đã kịp thời xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm của cán bộ lãnh đạo quản lý.
Không để những cá nhân vi phạm, thiếu tư cách đảng viên tham gia tái cử cấp ủy khóa mới.
Tăng cường cán bộ huyện về chấn chỉnh lại các cơ sở thiếu hụt về cán bộ chủ chốt.
Nhờ đó tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ cấp cơ sở với niềm tin và kỳ vọng của nhân dân vào nhân sự nhiệm kỳ mới. Trong quá trình giám sát phản biện.

Quyền lợi và trách nhiệm của các cơ quan.
Sau kiểm tra giám sát, việc thi hành kỷ luật Đảng cũng là một bước chuyển biến rõ rệt trong việc phối hợp giữa Ủy ban kiểm tra và cơ quan nhà nước, khối nội chính, công an.
Trước đây không ít trường hợp đã có kết luận sai phạm, tuy nhiên mất một thời gian rất lâu để đưa ra hình thức kỷ luật.
Các cá nhân đó vẫn tiếp tục công tác khiến cho nhân dân và dư.
Luận có nhiều phản ánh, bức xúc về sự quyết liệt của cấp ủy, chính quyền, hay một số trường hợp khác được đưa ra truy tố, xét xử nhưng vẫn chưa chịu hình thức kỷ luật của Đảng do quá trình trao đổi, nắm bắt thông tin chưa chặt chẽ kịp thời, dẫn đến tình trạng tổ chức Đảng có cá nhân sai phạm nghiêm trọng mà không bị phát hiện.
Ngày xưa ấy, thì nếu chưa có quy chế thì tôi cũng phải nói là có những khi là đùn đẩy cho nhau, bởi vì cái kỷ luật cán bộ đảng viên này thì cũng nhiều người cũng không muốn làm, cũng tránh. Thế.
Nhưng khi có quy chế rồi thì nó phân định rõ rồi. Ví dụ như chúng tôi với Ủy ban nhân dân huyện, Ủy ban nhân dân huyện phát hiện ra trước thì phải xem xét xử lý trước. Sau đó chuyển cho chúng tôi, chúng tôi xem xét kiểm tra dấu hiệu vi phạm, đến lúc xử lý thì cũng xử lý.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, nội dung này cơ bản đã được khắc phục. Các cá nhân có kết luận đã để xảy ra sai phạm đều được tiến hành xử lý kỷ luật về mặt Đảng trước khi chịu trách nhiệm trước nhà nước, pháp luật và nhân dân.
Xã Hương Nộn, huyện Tam Nông.
Cả nhiệm kỳ vừa qua xử lý 3 trường hợp, trong đó có một kiểm soát viên của Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp thiếu minh bạch trong tài chính và thuê mượn đất trong nông nghiệp của người dân.
Sau khi có kết luận thanh tra, đồng chí này đã chịu hình thức cảnh cáo và tiến hành khắc phục sai sót và trả lại tiền thuê đất cho bà con theo quy định.
Xử lý sai phạm và đã thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Và từ khi có kiểm tra và thi hành kỷ luật thì đảng viên đã.
Khắc phục được những hạn chế và sửa chữa thì cơ bản là tiến bộ, đến bây giờ thì cơ bản sửa chữa khắc phục tốt.
Nội chính thì người ta làm rất tốt. Cái vấn đề là chấn chỉnh thì các tổ chức đảng ở cơ sở, các bộ máy là đoàn kết rất tốt.
Phần lớn quy chế phối hợp được các địa phương xây dựng giữa Ủy ban kiểm tra với thanh tra nhà nước, các ban đảng, ban cán sự đảng, Ủy ban nhân dân, các cơ quan khối nội chính như Viện Kiểm sát.
Tòa án, Đảng ủy khối công an, quân sự, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Dựa theo chức năng nhiệm vụ của mình, các cơ quan thực hiện việc trao đổi thông tin, giúp Ủy ban kiểm tra nắm bắt tình hình và quản lý đảng viên, cán bộ thuộc diện Ban Thường vụ quản lý.
Kịp thời kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm, xử lý các cá nhân về mặt tổ chức đảng sau khi có kết luận thanh tra, truy tố, xét xử theo đúng điều lệ.
Sự phối hợp này tạo tính đồng bộ trong công tác.
Kiểm tra giám sát, kỷ luật Đảng, không bỏ sót nội dung, khía cạnh nào. Trong cái quy chế phối hợp đó rất rõ rồi. Thế thì từ vấn đề đó thì hàng tháng, hàng quý là.
Chúng tôi đều trao đổi với nhau để mà nắm bắt, thì khi mà nắm bắt được thì chúng tôi cũng là tham mưu kịp thời cho thường trực, thường vụ để chỉ đạo đối với các cơ sở mà có những cái biểu hiện mà nó chưa thực hiện nó đúng thì để chỉ đạo kịp thời thì nó có tác dụng là coi là uốn nắn luôn và hướng người ta làm cho nó đúng.
Vấn đề mất đoàn kết là không còn.
Các cái nội dung kiểm tra của tôi là khá đồng bộ, toàn diện trên các lĩnh vực, góp phần giúp cho cơ sở định hướng và chỉ đạo trong công tác lãnh đạo nhiệm vụ chính trị.
Cũng như là phát triển kinh tế xã hội được đồng bộ trên địa bàn của huyện.
Bên cạnh những hiệu quả tích cực đạt được, công tác phối hợp trong kiểm tra giám sát.
Kỷ luật Đảng vẫn còn bộc lộ hạn chế và chưa sâu sát ở một số nơi.
Nội dung trao đổi thông tin, tài liệu, phối hợp thực hiện giữa các cơ quan chưa tương xứng với mục tiêu, yêu cầu thực tiễn công tác xây dựng Đảng.
Công tác kiểm tra, giám sát và những vấn đề nảy sinh.
Việc phối hợp còn mang tính chất sự vụ, chưa toàn diện, chưa thực sự nền nếp.
Chưa tích cực tổ chức những cuộc giao ban định kỳ để trao đổi, giải quyết những vấn đề phát sinh và học hỏi kinh nghiệm.
Việc phối hợp trong tuyên truyền phổ biến về công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng chưa nhiều.
Có việc chưa kịp thời, chưa có kế hoạch cụ thể.
Điều này đặt ra yêu cầu các cơ quan có liên quan, đặc biệt là Ủy ban kiểm tra các cấp.
Cần chủ động trong việc có văn bản đề nghị cung cấp thông tin, trao đổi tài liệu, tham gia ý kiến theo yêu cầu của mỗi cơ quan.
Và cử cán bộ tham gia các đoàn kiểm tra, giám sát hoặc phối hợp thực hiện các nhiệm vụ khác.
Tăng cường tổ chức hội nghị trao đổi.
Tọa đàm rút kinh nghiệm thực hiện công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng giữa Ủy ban kiểm tra.
Với các tổ chức đảng có liên quan trong thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Đã có kết quả giám sát, nhưng mà khi có kết quả thì cũng không thông tin lại cho chúng tôi.
Hoặc là thông tin chậm, không kịp thời.
Cho nên là cái việc nắm bắt.
Đối với tổ chức Đảng.
Thuộc cái diện tỉnh quản lý.
Có thể tiến hành kiểm tra giám sát.
Thì đôi khi cũng chưa được kịp thời.
Làm sao đưa cái.
Cái quy chế.
Mà đã được ký ấy.
Tổ chức thực hiện một cách có hiệu quả nhất.
Đây cũng là một trong những.
Yêu cầu rất lớn.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Vì cái công tác.
Kiểm tra, giám sát.
Trên thực tế.
Chỉ có trách nhiệm của Ủy ban kiểm tra.
Là trách nhiệm của.
Chúng ta có hệ thống chính trị.
Và công tác kiểm tra giám sát không phải chỉ riêng của.
Cơ quan kiểm tra.
Mà đây là cả.
Hệ thống chính trị chúng ta cùng phải chung tay vào cuộc.
Thì mới thực hiện thành công được cái công tác kiểm tra.
Vì vậy thì cái sự phối hợp.
Mặt trận đoàn thể với.
Các cơ quan trong hệ thống chính trị.
Dưới sự lãnh đạo của cấp ủy Đảng.
Trực tiếp của Ủy ban kiểm tra các cấp.
Là việc rất quan trọng để.
Có đến để dẫn đến cái sự thành công.
Của công tác kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật Đảng của chúng ta.
Dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã nhấn mạnh.
Phối hợp chặt chẽ và đồng bộ giữa các cơ quan kiểm tra, thanh tra, kiểm toán điều tra.
Truy tố xét xử và các cơ quan quản lý nhà nước, mặt trận Tổ quốc.
Các tổ chức chính trị xã hội trong hoạt động kiểm tra giám sát.
Đây được xem là một giải pháp quan trọng nhằm đổi mới mạnh mẽ.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả giám sát, kiểm tra, tránh trồng chéo, trùng lặp, lãng phí không hiệu quả.
Điều này đòi hỏi Ủy ban kiểm tra các cấp, các ngành có liên quan, cấp ủy các địa phương.
Cần quan tâm hơn nữa đến công tác này, xem đây là nhiệm vụ thường xuyên, trọng trách mà Đảng.
Nhân dân giao phó để duy trì ổn định công cuộc xây dựng, chỉnh đốn Đảng trong giai đoạn tiếp theo.